Kể từ đầu năm mình đặt cái mục tiêu như vậy.
Nhưng mà mình đặt trong một cái bối cảnh đó là mình chưa cân nhắc hết đầy đủ các cái rủi ro nó xảy ra trong cái nền kinh tế thế giới.
Cho nên bây giờ mọi chuyện nó đã xảy ra hết rồi.
Giá xăng dầu liên tục tăng.
Chuỗi cung ứng là chẳng những nó bị gián đoạn.
Gián đoạn đây không phải là không chỉ là gián đoạn do dịch bệnh đâu.
Mà là gián đoạn cho chiến tranh.
Đấy, những cái chuyện này nó đã xảy ra rồi.
Thì tất nhiên là cái mục tiêu mà mình đặt ra ban đầu á, nó sẽ rất là khó thực hiện.
Và thông thường khi mà có cái dấu hiệu lạm phát á.
Thì người ta sẽ tìm cách là hút bớt tiền về và tăng lãi suất.
Thì hiện tiền đã hút về rồi.
Thì theo tiến sĩ thì liệu lãi suất có tăng hay không ạ?
Có ba cái công cụ mà chính phủ phải làm một cách linh hoạt.
Nghĩa là mình hút tiền về bằng cách nào?
Thứ nhất đó là sử dụng những cái công cụ của cái nghiệp vụ thị trường mở.
Mà cụ thể là phát hành trái phiếu, tín phiếu.
Để mình thu tiền về bớt.
Cái thứ hai là mình tăng cái tỷ lệ.
Dự trữ bắt buộc lên. Chẳng hạn như.
Thông thường các ngân hàng thương mại đó.
Khi mà họ huy động vốn á.
Thì họ phải nộp lên trên ngân hàng nhà nước một phần.
Cái phần còn lại thì họ mới cho vay.
Mình hiểu nôm na như vậy.
Như vậy thì khi mà muốn các cái ngân hàng thương mại.
Họ chủ động trong cái việc đó đó.
Thì chỉ cần tăng cái tỷ lệ dự trữ bắt buộc lên.
Thì lúc đó các ngân hàng thương mại.
Họ bị thiếu tiền thì họ sẽ tìm cách.
Họ huy động tiền vào.
Đấy, đó là cái công cụ thứ hai.
Cái công cụ thứ ba đó là công cụ lãi.

Có nghĩa là mình có thể sử dụng những cái biện pháp.
Nó mang tính chất mệnh lệnh luôn.
Mình khống chế cái trần lãi suất lại.
Khống chế trần lãi suất huy động.
Khống chế trần lãi suất cho vay.
Thí dụ như thế, mình cho nó lên một mức.
Và cái công cụ tiếp theo á, là mình.
Mà dễ làm nhất luôn á.
Nhưng mà nó cũng hơi lạ lạ.
Đó là mình phải khống chế cái room tín dụng.
Ví dụ như là mình biết là lạm phát.
Tình hình sản xuất kinh doanh như thế.
Thì bây giờ cái tiền tung ra nền kinh tế.
Phải là một cái mức như thế thôi.
Thì nó mới không lạm phát, đúng không?
Như vậy thì rất là dễ.
Ngân hàng nhà nước chỉ cần là.
Xác định muốn cái lượng mà tín dụng.
Nó chảy vào nền kinh tế bao nhiêu.
Thì từ đó ngân hàng nhà nước sẽ đưa.
Cái hạn mức tín dụng cho các ngân hàng thương mại.
Ví dụ như là.
Ngân hàng A anh chỉ được cho vay ngàn tỷ thôi.
Ngân hàng B thì chứ đâu phải 2.000 tỷ thôi.
Thí dụ như thế.
Thì tổng thể lại là ngân hàng nhà nước tính toán được.
Cái lượng tiền nó nằm ngoài nền kinh tế.
Và như vậy thì.
Cái công cụ đó mà xem ra.
Thì mình thấy có vẻ như là.
Nó hơi kỳ kỳ.
Có nghĩa là nó mang tính chất mệnh lệnh quá đúng không?
Nhưng mà thực tế trong những cái lúc cần thiết.
Mình cũng nên dùng.
Ngân hàng Nhà nước vừa có thông điệp.
Sẽ tiếp tục tăng tần suất bán ra ngoại tệ.
Để bình ổn tỷ giá nếu thị trường cần.
Như vậy, tỷ giá đô la Mỹ và Việt Nam đồng.
Là vấn đề đầu tiên đang vây quanh.
Tạo áp lực đối với việc điều hành chính sách tiền tệ.
Cái khó của ngân hàng nhà nước.
Nằm ở ngược chiều với chính sách.
Trong khi Fed tăng lãi suất.
Thì Việt Nam vẫn đang nỗ lực bình ổn.
Thậm chí có mục tiêu hạ lãi suất cho vay.
Chương trình hỗ trợ lãi suất 2%
Nhà điều hành phải can thiệp ngay tỷ giá.
Dù lệch các hướng tác động bên trong và bên ngoài nói trên.
Bởi thứ nhất, tỷ giá đô la Mỹ và Việt Nam đồng.
Nếu tăng quá mạnh.
Càng kích thích thêm nhập khẩu lạm phát.
Khi giá nguyên vật liệu và thiết bị.
Trên thế giới nói chung đã tăng cao thời gian qua.
Chi phí vay thương mại quốc tế của Việt Nam.
gồm chính phủ và doanh nghiệp.
Đứng trước rủi ro đội cao.
Môi trường đầu tư và thu hút đầu tư cần giữ ổn định.
Khi trong quá khứ.
Biến động tỷ giá quá mạnh.
Từng được xem như một rủi ro đáng kể.
Đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Tỷ giá đô la Mỹ và Việt Nam đồng.
Cũng là điểm quy chiếu cho các áp lực kiểm soát lạm phát.
Chi phí vay nợ, môi trường đầu tư.
Và cả vấn đề trong các tiêu chí.
Mà Bộ Tài chính Mỹ theo dõi định kỳ.
Riêng ở đây đã đẩy ngân hàng nhà nước vào thế.
Giữa muôn trùng vây.
Và đang phải căng mình thực hiện.
Vừa phải bình ổn.
Thậm chí giảm được lãi suất.
Vừa phải kiểm soát được lạm phát.
Lại vừa lấp được hố sâu chênh lệch kích thích tỷ giá.
Và đặc biệt là trong bối cảnh bên ngoài.
Lãi suất các ngân hàng trung ương liên tiếp tăng lên.
Thưa tiến sĩ.
Việc mà cùng lúc phải đối mặt với áp lực lạm phát.
Vừa phải giải ngân gói hỗ trợ.
Gần 350.000 tỷ đồng.
Cho chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Thì Ngân hàng Nhà nước.
Phải giải bài toán này như thế nào thưa tiến sĩ?
Thực ra đây là bài toán nan giải.
Mình hình dung như thế này nè.
Cái chính sách tài khóa của mình á.
Đó là mình đang mở rộng.
Mở rộng có nghĩa là mình giảm thuế.
Mình tăng chi tiêu.
Để mình kích thích đầu tư của khu vực tư nhân. Đó.
Cái đó cái nghĩa là mình đang tung tiền.
Để mà hỗ trợ doanh nghiệp làm ăn.
Mà họ khó khăn họ vượt qua được.
Nhưng mà lạm phát.
Lạm phát thì mình lại thu tiền về.
Cái tung tung tiền cái thu về nghe nó kỳ kỳ.
Khi mình làm cái vấn đề mình tung tiền ra như vậy đó.
Thì nó sẽ có.
Những cái lĩnh vực mà nó ăn theo.
Ví dụ như là đầu cơ chứng khoán.
Đầu cơ bất động sản hay cái này cái kia đó.
Đấy, như vậy thì.
Cái cách điều hành là cái gì?
Cách điều hành là mình tung tiền nhưng mà tiền nó phải chạy vào sản xuất.
Đấy, rồi mình thu tiền về.
Và mình sẽ không cho cơ hội.
Để cho những cái lĩnh vực mà nó có.
Cái hoạt động nó mang tính chất đầu cơ.
Nó tồn tại.
Cái cách phối hợp với linh hoạt, nó linh hoạt.
Nó thể hiện ở chỗ này nè.
Đó, chẳng hạn như là vừa rồi đó.
Mình có cái gói.
Cái chính sách tài khóa và tiền tệ mở rộng, đúng không?
Như vậy là thì cái gối này nè.
Phải đảm bảo là gì?
Doanh nghiệp có đầu tư sản xuất kinh doanh.
Thì doanh nghiệp sẽ vẫn được tiếp cận tín dụng.
Với cái lãi suất thấp.
Và bên phía chính sách tiền tệ đó.
Thì cái room tín dụng.
Mình vẫn mở cho cái đối tượng này.
Mình hiểu được hôm nay vậy đó.
Nhưng mà mình thắt cái chỗ khác lại ha.
Lãi suất cũng vậy.
Lãi suất á, mình sẽ cho vay đối tượng này thấp.
Và mình hỗ trợ 2% lãi suất cho đối tượng này.
Nhưng mà chỗ khác mình sẽ thắt cái gum lại.
Mình không cho vay nữa.
Hoặc là cho vay với lãi.
Suất rất là cao. Thì.
Và cuối cùng thì không biết là tiến sĩ đánh giá như thế nào?
Về cách điều hành của ngân hàng nhà nước.
Trong thời gian qua.
Và trong thời điểm tới thì chúng ta cần phải lưu ý những gì thưa tiến sĩ?
Tôi thấy trong cái thời gian qua.
Ngân hàng nhà nước điều hành.
Nói chung á, rất là linh hoạt, phải không?
Có nghĩa là chỗ nào thắt thì thắt.
Chỗ nào mở rộng thì mở rộng.
Chỗ nào hỗ trợ sản xuất.
Thì hỗ trợ.
Sử dụng đầy đủ các công cụ hết.
Nào là room tín dụng.
Thắt những cái chỗ mà nó có hiện tượng đầu cơ nhiều.
Nhưng mà mình vẫn mở đối với hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tôi thấy cái này làm tốt.
Thứ hai, trong cái bối cảnh mà lạm phát như vậy.
Mà vẫn duy trì được cho vay sản xuất thấp.
Đấy, nghĩa là lãi suất thì vẫn là thấp.
Tiền thì mình vẫn thu về bình thường.
Mình phát hành tín phiếu cái chỗ nào mình thấy.
Không cần thiết mình thu về.
Bản thân của cái chính sách không có cái nào là nó toàn vẹn cả.
Nhưng mà phải kết hợp.
Sao cho nó linh hoạt.
Cái chỗ nào thắt thì cứ thắt.
Chỗ nào mở, cần mở thì mình cứ mở.
Chỗ nào giảm thì mình cứ giảm.
Chỗ nào tăng thì mình cứ tăng.
Ví dụ bây giờ phí xăng dầu.
Có thể tôi biết là nếu mà giảm bây giờ là ảnh hưởng đến nguồn thu ngân sách.
Rồi có khi á, khi nó ảnh hưởng vậy đó.
Thì cơ quan thuế bị tức là ngân sách bị thâm hụt.
Thì thuế sẽ đi kiểm tra.
Như doanh nghiệp nhiều đúng.
Để thu về.
Thì cái chuyện đó là có, đúng.
Nhưng mà ý nó là trong cái hoàn cảnh như thế này.
Thì mình sẽ tạm thời mình giảm cái đó.
Để mình tính cái bài toán lớn hơn.
Ví dụ bây giờ nè.
Mình giảm cái chi phí đầu vào.
thì doanh nghiệp làm ăn được
Mà doanh nghiệp làm ăn được á, thì người ta đóng thuế thu nhập.
Doanh nghiệp đóng thuế thu nhập cá nhân.
Họ bán hàng được đóng thuế VAT thì nhà nước cũng thu lại được.
Cho nên ý tôi muốn nói là.
Có khi mình cứ nghĩ là mình giảm thuế là mình thất thu ngân sách.
Nhưng cũng không hẳn như vậy.
Vì khi mình giảm thuế người ta làm ăn được.
Các loại thuế khác nó sẽ đẻ ra tiếp.
Dạ, cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ ngày hôm nay rất là nhiều ạ.
Thưa quý vị, xin được dẫn lại lời của Phó Thống đốc Thường trực.
Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú rằng.
Định hướng điều hành theo hướng ổn định.
Linh hoạt, phù hợp điều kiện kinh tế.
Mục tiêu là ưu tiên kiểm soát lạm phát.
Nhưng vẫn phải có vốn cho nền kinh tế.
Vấn đề là điều chỉnh hướng nào và lúc nào.
Vâng thưa quý vị, quyết tâm là vậy.
Và thực tế sẽ khó khăn hơn rất nhiều.
Nhưng chúng ta cũng tin tưởng vào cách điều hành.
Linh hoạt của Ngân hàng Nhà nước trong thời gian tới.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin được phép khép lại tại đây.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Huỳnh Thanh Điền.
Giang Thái và tiến sĩ Huỳnh Thanh Điền.
Xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị và khán giả.
Trong tiêu điểm kinh tế tuần tiếp theo.